Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum, thêm hai nạn nhân nữa đã tử vong trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường Hồ Chí Minh, đoạn đi qua thôn 11, xã Đắc Rinh, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum vào trưa ngày 30 tháng 6.
Hai nạn nhân tử vong vào sáng nay gồm anh Trần Văn Linh, sinh năm 1988 và Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1990. Cả hai bị đa chấn thương, đều quê ở huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Hiện tại còn 9 nạn nhân đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum, trong đó có 2 bệnh nhân đang cấp cứu tại khoa hồi sức tích cực và chống độc đã qua cơn nguy kịch.
Trước đó chiều 30 tháng 6, xe khách 16 chỗ của nhà xe Mạnh Tiến, biển kiểm soát 82B 00223 đi hướng Kon Tum Tam Kỳ, Quảng Nam. Khi đến thôn 11 xã Đắc Hờ Rinh thì va chạm mạnh trực diện với xe khách 16 chỗ của nhà xe Vạn Thành.
biển kiểm soát 82B 00245 chạy tuyến Đà Nẵng Con Tum đang lưu thông theo chiều ngược.